Sáng 26 tháng 12 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác tuyên giáo năm 2016 và triển khai công tác năm 2017.
Dự hội nghị có đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Năm 2016 là năm đầu tiên toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có những diễn biến phức tạp khó lường, trong nước bên cạnh những thuận lợi nhưng cũng có không ít khó khăn thách thức trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Từ đó đặt ra yêu cầu đổi mới không ngừng đối với đội ngũ những người làm tuyên giáo về cả nội dung lẫn phương thức triển khai.
Năm qua, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo hệ thống tuyên giáo toàn quốc thực hiện tốt công tác tuyên truyền, đưa các nghị quyết, chỉ thị của Đảng vào cuộc sống.
Tại hội nghị, cán bộ tuyên giáo các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đã có các bài tham luận nêu lên những cách làm hay cũng như những thuận lợi và khó khăn vướng mắc trong công tác tư tưởng ở cơ sở. Qua đó đề xuất các giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Đinh Thế Huynh khẳng định, trong năm 2016, các hoạt động của Ban Tuyên giáo Trung ương đã góp phần không nhỏ vào những thành công chung của đất nước, nhưng bên cạnh đó vẫn còn một số hạn chế cần phải khắc phục.
Đồng chí Đinh Thế Huynh yêu cầu ngành tuyên giáo trong năm 2017 cần tập trung hơn nữa cho việc định hướng lý luận chính trị, tuyên truyền các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, tiếp tục nâng cao chất lượng công tác tham mưu, giúp Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các cấp ủy trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện toàn diện, đồng bộ, hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, mà đặc biệt là nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng và chỉnh đốn Đảng gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về học tập làm theo tư tưởng, đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh. Việc định
Hướng cho báo chí và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ ngành tuyên giáo cần được tập trung chỉ đạo sâu sát hơn nữa.